Các phương tiện khai thác hải sản không đúng quy định sẽ bị tịch thu.
Các hồ nuôi trái phép trên thắng cảnh quốc gia đầm Âu Loan phải được tháo rỡ xong trong năm 2019.
Đó là quyết tâm của Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên trong việc xử lý dứt điểm tình trạng lấn chiếm trái phép đầm Âu Loan.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Là thắng cảnh cấp quốc gia của tỉnh Phú Yên, nhưng đến nay đầm Ô Loan có đến gần 20% mặt nước bị xâm hại để xây nhà và nuôi tôm trái phép.
Năm 2014, Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên đã từng chỉ đạo các cơ quan chức năng chấn chỉnh, xử lý dứt điểm những trường hợp vi phạm.
Nhưng đến nay, hơn 230 hộ lấn chiếm 17.000 m2 đất để làm nhà và công trình khác, hơn 3.000 hecta mặt nước nuôi trồng thủy sản trái phép vẫn chưa được xử lý dứt điểm. Thì hiện nay là chúng tôi các cái hộ mà đã.
Chúng tôi không gia hạn nữa, cũng sẽ vận động di dời nhân dân vào ở trong cái vùng quy hoạch để làm sao cho sắp tới phát triển nó bền vững. Theo Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên, trước mắt trong năm nay, 5 xã ven biển của huyện Tuy An sẽ được tuyên truyền, vận động người dân tự giác tháo dỡ các hồ nuôi tôm trái phép, chấm dứt việc chắn, đăng lưới ngăn chia mặt nước, cũng như sử dụng các phương tiện đánh bắt hủy diệt.
Đến năm 2020, kiên quyết di rời và hỗ trợ tái định cư đối với các trường hợp lấn chiếm đất xây nhà và các công trình trái phép khác.